Đây là một khu trung cư mới đi vào hoạt động ít tháng tại thành phố Hà Nội.
Khuôn viên đẹp, giá cả tốt là điều làm cho hàng nghìn cư dân hạnh phúc khi được sở hữu căn hộ tại chung cư này.
Tuy nhiên, niềm vui có nhà đẹp chưa được bao lâu thì người dân tá hỏa phát hiện những bất thường trong nguồn nước sinh hoạt.
Nhà thì có nước sạch nhưng mà cái nguồn cung cấp nước sạch thì chắc là chưa bảo đảm.
Khi mà chúng tôi sử dụng nước thì chúng tôi nấu ăn thì luộc xương, luộc thịt là nó có cái màu đỏ.
Đến bây giờ thì nó vẫn đang bẩn.
Nhà tôi thì nhà có trẻ con mà tắm khi mà ngày xưa ở trọ thì tắm nước.
Bây giờ về đây là tôi tắm tôi thấy là da rẻ nó có kiểu nó hơi ngứa.
Đấy, cho nên là nước cực kỳ bẩn.
Nguồn nước thì hiện tại thì chưa xác định được là có đảm bảo không, nhưng mà khi mà luộc rau luộc thịt thì nó vẫn có đỏ.
Nên là không yên tâm lắm.
Thấy hiện tượng bất thường trong nước máy được cấp bởi quận.
Nhiều cư dân và ban quản trị đã mang mẫu nước đi xét nghiệm.
Và phát hiện nồng độ cao các chất amoni nitrat có ở trong nước.
Kiểm nghiệm bên cơ quan xét nghiệm nước thì thấy là cái tình trạng là amoni nitrat trong nước là nó cao vượt quá.
Luộc thịt hay là về các cái chất bẩn ở trong nước có thể là mình nhìn thấy, nên là người dân họ lo lắng và họ có đi tự lấy mẫu và đi xét nghiệm. Thì thực tế là qua cái kết quả của người ta thì là nước nó không đạt chuẩn và nó bị ở các cái chỉ số như amoni, permanganat hay là nitrit.
Cái thịt mà nó đỏ, nếu mà nói là luộc thịt mà đến thịt nó đỏ ấy, thì cái hàm lượng nitrat nó phải rất cao.
Tức là amoni.
Thì sau đó nó chuyển thành nitrat, chứ amoni nó không gây ra đỏ thịt.
Chỉ có nitrit với nitrat nó làm cho thịt nó đỏ.
Thế còn nếu như bây giờ ta nói là cái nước luộc thịt mà cái miếng thịt đỏ thì nồng độ nitrat rất cao.
Nó phải trên 50 mg lít thì lúc bây giờ nó mới có thể là có gây được cái màu đỏ.
Nước bẩn xuất hiện nhiều bất thường khi sử dụng.
Hầu hết cư dân trong tòa nhà đều tìm mua các loại bình lọc nước như một.
Cứu cánh. Nghe tin là nước nó không đảm bảo.
Thì phải mua sử dụng máy lọc nước.
Tôi phải lắp một cái lọc tổng.
Thế là nhà sẽ có hai lọc.
Một lọc tổng và một lọc nước để ăn.
Tuy nhiên, điều đáng nói là sau khi mua những bình lọc nước được quảng cáo có thể loại bỏ mọi thứ trên đời.
Những hiện tượng bất thường vẫn diễn ra với nguồn nước sạch nhà bà Nghĩa.
Kể cả dùng qua máy lọc, luộc thịt nó vẫn đỏ.
Cho nên là gia đình thì.
Không dám sử dụng mà chỉ là rửa rau vo gạo thôi.
Bất lực với việc cải tạo nước bằng các loại bình lọc nước.
Gia đình đành chuyển qua sử dụng các loại nước đóng bình.
Với hy vọng sẽ an toàn hơn vì được mua ở quận khác.
Gia đình thì e ngại có những cháu nhỏ.
Cho nên là không dám sử dụng cái nước ấy để ăn hàng ngày.
Sử dụng nước bình.
Thì mỗi một tháng tôi có thể sử dụng từ 20 đến 30 bình nước.
Giá 40.000 một bình.
Sự việc tương tự cũng xảy ra với nguồn nước căn hộ nhà chị Huệ.
Dù ngoài bình lọc nước, gia đình này còn cẩn thận mua thêm một hệ thống máy lọc thô.
Qua hai lần lọc, lọc tống và lọc nước ăn ấy.
Thì khi đun.
Bạn thấy rõ nhất là thứ nhất là cái cặn nó vẫn đang còn ở dưới cái bình lọc.
Mỗi lần mà nước cúi là có cặn ở dưới này.
Và luộc thịt là luộc vẫn màu đỏ, vẫn không hết được.
Không hết được.
Không chỉ phổ biến trong thành phố.
Bình lọc nước cũng trở thành vật dụng quan trọng bậc nhất của nhiều gia đình ở nông thôn.
Tình trạng nước đã qua các loại máy lọc nhưng vẫn xảy ra nhiều bất thường.
Cũng thường xuyên xảy ra với các hộ gia đình này.
Thì thấy mọi người nói là dùng máy lọc nước nó đảm bảo an toàn hơn thì chúng tôi dùng thôi.
Chứ cũng không biết là như thế nào.
Đảm bảo thì mình cũng không đi tét nước nên là cũng không dám khẳng định là có đảm bảo hay không.
nhưng mà cái mắt thấy là không đảm bảo
Thấy tai nghe là mình nhìn thấy nước nó những lúc nó không được đảm bảo thì ví dụ như là nước nó có màu chuyển màu này.
Hoặc màu sẫm hơn này.
Khi mà lọc thở lọc bằng cái màng thẩm thấu ngược này thì dùng áp suất người ta nén nước qua.
Cho nên là khi mà nước nó ở cái sản phẩm đi ra qua cái màng lọc này thì ta được cái nước gần như là nước tinh khiết.
Về nguyên lý thì cái màng RO nó chỉ cho nước đi qua.
Thế nhưng mà trong khi tổng hợp các loại màng ấy.
Có được các cái kích thước mà nó chỉ cho nước đi qua ấy.
Thì cái màng nó rất là đắt.
Còn thì những cái màng trôi nổi trên thị trường hoặc là đặc biệt những cái loại màng mà nhập từ biên giới về rất là rẻ.
Thì người tổng hợp thế này thì cái lỗ của nó không đồng đều.
Và có thể là có những cái lỗ màng rất là to, nó vẫn có thể cho các cái ion đi qua.
Theo thống kê của báo cáo thị trường máy lọc nước Việt Nam theo kỹ thuật.
Doanh số dự báo và cơ hội cạnh tranh 2011-2021 của Techsite Research.
Sức tăng trưởng của thị trường này lên đến 12,4% trong giai đoạn.
2016-2021, bình lọc nước dần trở thành vật dụng không thể thiếu trong mọi gia đình.
Và là ngành kinh doanh béo bở được nhiều cá nhân tổ chức tham gia.
Tuy nhiên, sau những lời quảng cáo về giá trị và vai trò lọc thường thấy về sản phẩm này trên thị trường.
Thực trạng sử dụng máy lọc nước nhưng không đạt hiệu quả ở nhiều nơi.
Liệu bình lọc nước có luôn là sản phẩm an toàn và đáng tin cậy như mọi loại quảng cáo? Đồng cỏ rộng.

Bỏ hơn 10 năm thì công ty Ngọc Hải này về bắt đầu về đấu thầu.
Đấu thầu 2/3 người dân dùng.
Còn 1/3 là hiện tại bây giờ công ty nước sạch.
Nói rõ là công ty nước sạch bảo là không có đầu tư đường ống được.
Cho nên hiện tại bây giờ tất cả từ đây lên trên kia là chưa có nước sạch.
Cái nước sạch nó không có đều đặn được.
Trao đổi với chính quyền xã Kim Lan về vấn đề này.
Đại diện chính quyền khẳng định.
Chính sự yếu kém về vốn và chậm trễ trong xây dựng của chủ đầu tư là công ty Ngọc Hải. Chị là Nguyễn Thị Huệ, Chủ tịch Ủy ban nhân xã.
Khiến công trình nước sạch tỷ đồng vận hành hời hợt, kém hiệu quả.
Hiện nay ở Kim Lan ấy là cái việc cấp nước sạch là do một doanh nghiệp tư nhân.
Mà đơn vị này thì đến thời điểm này được thành phố giao từ năm 2014.
Tuy nhiên là cái năng lực tài chính của đơn vị này là hạn chế.
Cho nên là từ khi được giao từ năm 2014 đến nay.
Thì cái việc mà triển khai để tiếp tục đầu tư và cải tạo cái hệ thống cũ.
Nên là rất là chậm.
Thì qua thời gian cũng dài mấy năm.
Thì xã cũng đã làm việc và đề nghị rất là nhiều lần.
Tuy nhiên là đơn vị là cũng không thực hiện được theo cái tiến độ mà huyện giao.
Chờ đợi nước sạch đã nhiều năm.
Nhưng đến khi có nước sạch.
Vợ chồng ông Tiến lại từ chối và vẫn dùng nước mưa, nước giếng thay cho nước sạch.
Mặc dù gia đình nằm ngay sát nhà máy này.
Nhưng dường như niềm tin của họ về nước sạch đã không còn.
Chẳng hiểu cái nhà máy nước là nó như thế nào.
Ngày xưa tôi làm ở đây đây, tôi làm cho hội nước sạch này.
Cái nước sạch này nhố nhăng lắm nên tôi không thích.
Họ nương nhờ vào nguồn nước từ trời, từ đất.
Bỏ lại phía sau những lời hứa hẹn, những đề án nước sạch hàng năm.
Và cả những công trình rỉ sét theo niềm tin ấy.
Triệu đồng là con số mà ông Đức đã bỏ ra cho hệ thống này.
Thay vì chờ đợi vào những máy móc rỉ sét trong các công trình nghìn tỷ vận hành.
Ông Đức cùng nhiều hộ dân khác đã tự xây cho mình.
Một nhà máy nước thu nhỏ.
Tự cứu lấy mình.
Có lẽ là cách mà nhiều người dân bị bỏ lại phía sau.
Trong ngày nước sạch thế giới.
Vẫn đang thực hiện hàng ngày.
Để bảo đảm an toàn sống cho chính mình.
Khi không thể trông chờ vào bất cứ mục tiêu.
Hay những đề án đã bị cho vào quên lãng.